Bộ Tư pháp đã tổ chức họp báo quý 4 năm 2019 để thông tin về kết quả hoạt động tư pháp năm qua.
Cũng như phương hướng nhiệm vụ trong năm hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc họp báo, những vấn đề trong lĩnh vực tư pháp được người dân quan tâm nhiều.
Như tính hợp lý hợp pháp của thông tư số 31 về vi chất trong sữa học đường.
Về công tác thi hành án, thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng trong thời gian qua.
Đã được báo chí đặt ra.
Trả lời về thông tư số 31, đại diện Bộ Tư pháp cho biết.
Các bộ khi ban hành thông tư phải chịu trách nhiệm về tính pháp lý hợp pháp của nó.
Bộ Tư pháp chỉ có trách nhiệm kiểm tra tính pháp lý sau khi thông tư đã được ban hành.
Hiện không có đủ cơ sở để nói Bộ trưởng Bộ Y tế không có đủ thẩm quyền ban hành thông tư công bố.
Vi chất bổ sung trong sữa học đường.
Về thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng, đại diện Tổng cục Thi hành án cho hay.
Tính đến hiện nay đã có 1.354 việc được thi hành, đạt 98,6.
Với số tiền là 16.504 tỷ đồng, đạt 29,9.
Tuy con số này còn chưa cao, song cũng đã thể hiện nỗ lực của các cơ quan thi hành.
Trong công tác thực thi nhiệm vụ.